Hôm nay ngày 1 tháng 3, dưới sự chủ trì của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Chính phủ sẽ họp phiên thường kỳ tháng 2 năm 2018.
Dự kiến tại phiên họp này, Chính phủ sẽ bàn hai nội dung chính.
Bao gồm đánh giá tình hình kinh tế xã hội tháng 2 và 2 tháng đầu năm 2018.
Tình hình triển khai thực hiện nghị quyết 01 của Chính phủ và thảo luận về một số dự án luật.
Như dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật đặc xá, dự án luật trồng trọt.
Dự án luật chăn nuôi, dự án luật quản lý phát triển đô thị và dự án luật dân số.
Qua 2 tháng đầu năm 2018, năm có chủ đề kỷ cương, liêm chính, hành động, sáng tạo, hiệu quả.
Tình hình kinh tế xã hội tiếp tục chuyển biến mạnh mẽ và đạt kết quả tích cực trên nhiều lĩnh vực.
Theo báo cáo của Bộ Kế hoạch và Đầu tư, xuất khẩu tăng mạnh, ước đạt 33,62 tỷ usd.
Tăng 22,9%, xuất siêu hơn 1 tỷ đô la Mỹ. Đây là một điểm sáng trong 2 tháng đầu năm.
Chỉ số sản xuất công nghiệp tăng 15,2%, tổng mức bán lẻ hàng hóa và doanh thu dịch vụ tiêu dùng tăng trên 10%.
Khách quốc tế đến Việt Nam tăng mạnh, đạt trên 2,86 triệu lượt, tăng 29.
Vốn FDI thực hiện tăng 9,7, góp vốn và mua cổ phần của nhà đầu tư nước ngoài tăng 102.